Để đưa việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng đi vào chiều sâu.
Và trở thành những kết quả cụ thể trong cuộc sống, từ đầu năm nay, huyện ủy Vĩnh Thạnh.
Thuộc Đảng bộ thành phố Cần Thơ đã phát động phong trào tự soi, tự sửa gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong đội ngũ cán bộ đảng viên.
Mục đích của phong trào tự soi, tự sửa là giúp mỗi cán bộ đảng viên nâng cao ý thức tự phê bình và phê bình.
Trên cơ sở nhìn lại mình và đối chiếu với các biểu hiện suy thoái để tự mình soi dọi và tự giác sửa chữa.
Định kỳ 6 tháng, mỗi cán bộ, đảng viên và tổ chức đảng tiến hành tự soi một lần bằng bản tự nhận xét.
Để cấp ủy kiểm tra, giám sát và có cơ sở để đánh giá có chuyển biến hay không và chuyển biến như thế nào.
Sau một thời gian tự soi, tự sửa. Qua cái học tập quán triệt nghị quyết Trung ương Tư thì huyện đã vận dụng và phát động cái phong trào tự soi tự sửa cũng như.
Sổ tay nhật ký làm theo Bác, tất cả cán bộ đảng viên cũng như quần chúng nhân dân đa số là nhiệt tình ủng hộ và xem đây là việc làm hữu ích.
Để mà tăng cường cái vai trò trách nhiệm cho cán bộ đảng viên, góp phần làm sao đó mà phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống vật chất cũng như tinh thần của người dân trong quê nhà.
Sau gần một năm triển khai thực hiện, kết quả thấy rõ là ở thời điểm đầu năm có 82,12% đảng viên.
Rơi vào một phần các biểu hiện như thiếu tinh thần trách nhiệm, trong phê bình còn nể nang, né tránh.
Chưa sâu sát quần chúng nhân dân.
Thì đến thời điểm thực hiện việc kiểm tra kết quả tự soi tự sửa lần hai vào tháng 6.
Những biểu hiện trên đã giảm còn 40,5%.
Qua đó tạo ra những chuyển biến tích cực trong lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện nhiệm vụ của các tổ chức đảng và đảng viên.
Ở Đảng bộ xã Thạnh Mỹ, qua thực hiện kiểm điểm tự phê bình và phê bình.
Đã phát hiện 30 trường hợp trong tổng số 126 cán bộ đảng viên có biểu hiện suy thoái một phần như chưa gần dân.
Lắng nghe ý kiến của dân, trách nhiệm thực hiện nhiệm vụ chưa cao.
Sau khi thực hiện tự soi, tự sửa, kết hợp với sự giúp đỡ của đảng ủy xã trên cơ sở xốc lại tinh thần gắn với những công việc cụ thể.
Như tiếp dân ở bộ phận một cửa, giải quyết những mong muốn của dân về đường hướng thoát nghèo, xây dựng đường giao thông.
Đến nay, sau đợt kiểm tra lần hai thì số trường hợp có biểu hiện suy thoái giảm xuống còn 10 người.
Qua đó thì đã thấy được những cái tâm tư tình cảm của dân, nhất là trong vấn đề mà bức xúc của dân.
Vấn đề mà xây dựng đường cầu đường giao thông nông thôn.
Vừa qua thì qua đó thì chúng tôi cũng đã có chỉ đạo và tranh thủ cấp trên là vận động.
Năm vừa 2017, 6 tháng vừa qua thì chúng tôi đã vận động nhân dân tự sửa chữa.
Cất mới là 3 cây cầu với kinh phí là khoảng 300 triệu đồng.
Cũng tranh thủ các đồng chí lãnh đạo huyện đã hỗ trợ cho.
Làm gần 2.000 mét đường, đồng thời là làm để một cái cầu.
Mà giống như các đồng chí đã vừa thấy ở đây, với kinh phí là khoảng 700 triệu đồng.
Trước đây, trạm y tế xã Vĩnh Trinh bị đánh giá là tinh thần, thái độ phục vụ người dân chưa cao.
Có những hành vi thiếu chuẩn mực của người thầy thuốc.
Sau khi thực hiện tự soi tự sửa thì công tác khám chữa bệnh cho người dân trong vùng đã khác trước rất nhiều.
Thường xuyên tiếp xúc đến đây để mà xin khám bệnh.
Thì nói chung là qua cái.
Khám bệnh thì tôi nhận xét đánh giá đó là cái tinh thần phục vụ của cán bộ công nhân viên đây.
Kể cả y sĩ, bác sĩ rất tốt.
Phục vụ là nói chung là tốt.
Nhưng mà cũng có một vài cái mà cũng còn quá chậm chạp để cho người bệnh phải chờ đợi này kia.
Thành ra cái đó là cần phải sửa lại chút ít để cho nó tròn, cho nó tốt hơn.
Qua cái thực hiện tự soi tự sửa thì kiểm điểm của.
Các công chức viên chức thì có một số cán bộ cũng làm chưa tốt một số công việc.
Nhưng qua cái thực hiện cái tự soi tự sửa thì một số cán bộ đã làm việc đã có cái chuẩn mực hơn.
Trong cái công tác khám chữa bệnh cũng như phòng.

Hiện tại, việc tự soi tự sửa tiếp tục được các cấp ủy và.
Từng cán bộ đảng viên ở huyện Vĩnh Thạnh thực hiện nghiêm túc, kiên trì, thường xuyên như đánh răng rửa mặt hàng ngày.
Coi đây là cách làm thiết thực, hiệu quả để ngăn chặn.
Đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong đội ngũ cán bộ, đảng viên.